Diễn đàn Doanh nghiệp Phát triển Bền vững Việt Nam 2016 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự diễn đàn.
Diễn đàn Doanh nghiệp phát triển bền vững Việt Nam là diễn đàn được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức.
Về tầm quan trọng và lợi ích của phát triển bền vững doanh nghiệp, của cộng đồng cũng như của xã hội.
Thúc đẩy kinh doanh theo hướng phát triển bền vững, tăng cường trao đổi và hợp tác về phát triển bền vững.
Giữa các bên có liên quan tại Việt Nam, đồng thời hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam học hỏi kinh nghiệm.
Thông qua các thực tiễn tốt trên thế giới.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nhấn mạnh để doanh nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.
Chính phủ sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải thiện môi trường kinh doanh, khuyến khích, hỗ trợ phát triển kinh tế tư nhân.
Đặc biệt, chú trọng đến vấn đề cơ bản của tái cơ cấu là phân bổ và nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn lực.
Quyết tâm trở thành một chính phủ kiến tạo, chính phủ phục vụ.
Về phía khu vực doanh nghiệp, cần phát huy tối đa tinh thần doanh nhân, ý chí khởi nghiệp.
Tận dụng mọi cơ hội khi người khác chỉ thấy rủi ro và vươn lên mạnh mẽ phát triển hơn trước.